Tối ngày 1 tháng 9, Đại sứ quán Việt Nam tại Campuchia đã tổ chức chiêu đãi trọng thể kỷ niệm 72 năm Quốc khánh nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam, ngày 2 tháng 9 năm 1945, ngày 2 tháng.
Dự buổi lễ có Phó Thủ tướng Chính phủ Hoàng gia Campuchia Men Samon, Bộ trưởng cao cấp, Bộ trưởng Ngoại giao và Hợp tác Quốc tế Campuchia Prak Sokhonn.
Cùng nhiều quan chức cấp cao Campuchia, đại diện các cơ quan ngoại giao, tổ chức quốc tế tại Phnom Penh, cán bộ nhân viên đại sứ quán và các cơ quan bên cạnh Đại sứ quán Việt Nam.
Nhiều bà con Việt kiều và đại diện các doanh nghiệp Việt Nam đang kinh doanh tại đất nước Chùa Tháp.
Đại sứ Thạch Dư nhấn mạnh, năm 2017 là năm có ý nghĩa đặc biệt đối với quan hệ hai nước Việt Nam Campuchia.
Hai bên đã và đang tổ chức nhiều hoạt động kỷ niệm 50 năm thiết lập quan hệ ngoại giao.
Trong đó có hoạt động nổi bật là việc trao đổi đoàn cấp cao giữa hai bên.
Qua các chuyến thăm, lãnh đạo cấp cao hai bên đều khẳng định quyết tâm cùng nhau tiếp tục vun đắp cho mối quan hệ đoàn kết hữu nghị và hợp tác tốt đẹp giữa hai nước.
Phát biểu chúc mừng Quốc khánh Việt Nam, Bộ trưởng cao cấp, Bộ trưởng Ngoại giao và Hợp tác Quốc tế.
bộ trưởng cao cấp bộ trưởng ngoại giao và hợp tác quốc tế bộ trưởng cao cấp bộ trưởng ngoại giao và hợp tác quốc tế
Bộ trưởng Prak Sokhon tin tưởng những thành tiệu đã đạt được trong quan hệ hai nước tạo ra những trụ cột cần thiết để xây dựng, mở rộng và làm sâu sắc thêm mối quan hệ hợp tác.
Hữu nghị truyền thống đôi bên cùng có lợi và sự thịnh vượng của nhân dân hai nước, đồng thời đóng góp cho sự đoàn kết trong cộng đồng ASEAN.
Nhân dịp này, Bộ trưởng Prak Sokhon gửi lời chúc mừng tốt đẹp tới các nhà lãnh đạo và toàn thể nhân dân Việt Nam.